Đều có dấu ấn về sự nỗ lực của ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố phụ trách lĩnh vực giao thông đô thị, người vừa tử nạn vào sáng ngày 29 tháng 3 do tai nạn giao thông. Các dấu ấn trên công trình lớn. Đầu năm 2021, ông Lê Hòa Bình phê duyệt đề án quản lý đất đai và phương hướng sử dụng đất đai hiệu quả trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, biện pháp xử lý giá trị đất đai tăng thêm tại các dự án phát triển hạ tầng là thu hồi diện tích đất liền kề công trình hạ tầng để tái định cư và bán đấu giá.
Đây là vấn đề được đề xuất đã lâu nhưng chưa có một văn bản chính thức nào, cơ quan chức năng pháp lý hóa như trong đề án này.
Chính nội dung này đã bật đèn xanh cho nghiên cứu phương án thu hồi bán đấu giá để bù kinh phí xây dựng đường vành đai ba.
Các chuyên gia nhận xét, đó là phương án vàng để xây dựng hạ tầng.
Có lẽ nhiều người biết điều này, nhưng chỉ có ông Lê Hòa Bình đặt bút ký nhờ sự quyết đoán và tư duy tiến bộ trong quản lý đô thị.
Tại các cuộc họp, những chỉ đạo của ông Lê Hòa Bình luôn làm cho các vấn đề trở nên đơn giản và nhẹ nhàng.
Việc huy động nguồn lực toàn xã hội để xây nhà.
Ở cho công nhân đã có quy định rồi, không cần thêm quy định mới.
Thủ tục hành chính sẽ được Ủy ban Nhân dân thành phố giải quyết thần tốc.
Ông Bình từng cam kết khi nói về dự định xây dựng nhà ở cho công nhân.
Không những vậy, những chỉ đạo phân công của ông Lê Hòa Bình cũng rành mạch, rõ ràng về cách thức thực hiện, biện pháp phối hợp, thời gian hoàn thành.
Những cam kết còn dang dở.
Tháng 12 năm 2020, ông Lê Hòa Bình được Hội đồng Nhân dân thành phố.
Hồ Chí Minh bầu làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố với tỷ lệ phiếu tán thành khá cao.
Ấn tượng đầu tiên của tân phó chủ tịch với người dân là chương trình hành động mạch lạc, hướng về những vấn đề dân sinh.
Ông Lê Hòa Bình cam kết đảm bảo chất lượng các tiện ích công cộng như cung cấp điện, nước sạch cho người dân, doanh nghiệp, phát triển nhà ở cho dân, chỉnh trang đô thị, giảm ùn tắc giao thông, chống ngập, giảm ô nhiễm môi trường.
Ông Bình hứa tìm các giải pháp thực hiện các cải cách hành chính theo hướng đơn giản hóa, rà soát các vướng mắc và chồng chéo của các quy định pháp luật để kiến nghị xem xét thay đổi bổ sung.
Ông Bình đưa ra những cam kết về các chương trình có tầm vóc như nâng cao năng lực khai thác, kết cấu hạ tầng kỹ thuật, giải pháp để ứng dụng mạnh mẽ chuyển đổi số, thúc đẩy áp dụng trí tuệ nhân tạo AI, cơ sở dữ liệu Big Data trong lĩnh vực quản lý đô thị, hạ tầng kỹ thuật và giao thông.
Thúc đẩy thu hút các nguồn lực để giải quyết các vấn đề cấp bách như mở rộng không gian phát triển, kết nối các địa phương trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Thực tế, qua hơn một năm trên cương vị Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, ông Lê Hòa Bình đã từng bước thực hiện cam kết của mình trước người dân và doanh nghiệp.
Hàng tuần ông đều dành thời gian để tham gia cuộc họp tháo gỡ vướng mắc cho các dự án bất động sản.
Trong giai đoạn này, hàng chục ngàn căn nhà trong các dự án nhà ở được lên kế hoạch.
Cấp giấy chứng nhận với số lượng giấy, ngày tháng hoàn thành. Biện pháp thực hiện.
Ngay trong thời điểm dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, ông Lê Hòa Bình đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng các quận huyện rà soát quỹ đất công, cùng các doanh nghiệp lên phương án xây dựng nhà ở cho công nhân.
Khi dịch Covid-19 vừa thuyên giảm, ông Lê Hòa Bình cũng đã đốc thúc gặp gỡ các doanh nghiệp.
Tìm cách xây dựng nhà ở xã hội cho người dân có thu nhập thấp, trăn trở của ông cũng là trăn trở của bao nhiêu người.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều công ty xây dựng tầm cỡ, nhiều doanh nghiệp bất động sản lớn thì không thể lo được nhà ở cho người thu nhập thấp.
Ở cương vị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố, phụ trách mảng đô thị, người ta thấy ông Lê Hòa Bình ở khắp các mặt trận.
Từ dự án chống ngập, công trường metro, cầu Thủ Thiêm đến dự án nhà ở xã hội.
Trong khi chỉ đạo những việc lớn, ông vẫn không quên những chuyện nhỏ nhưng liên quan đến đời sống của người dân.
Một giảng viên đại học tại thành phố Hồ Chí Minh nhận xét.
Hơn 15 tháng tại vị, những đóng góp của ông Lê Hòa Bình cho lĩnh vực quản lý đô thị của thành phố Hồ Chí Minh chưa nhiều, nhưng quan sát tinh thần làm việc.
Cách gỡ vướng từng vấn đề, tôi nghĩ ông ấy thực hiện được cam kết của mình khi nhậm chức.
Tiếc là ông ấy ra đi sớm quá, nhiều dự định còn dang dở.
Giám đốc Bệnh viện Việt Đức Trần Bình Giang: tôi ấn tượng với phong cách làm việc tận tụy của anh Lê Hòa Bình.
Qua một góc nhìn khác của Giám đốc Bệnh viện Việt Đức Trần Bình Giang, chúng ta lại thấy một Lê Hòa Bình khác, cương trực, thẳng thắn.
Ngày 29 tháng 3, tin dữ ngay đầu giờ sáng khiến ông Giang và nhiều đồng nghiệp bất ngờ.
Các y bác sĩ Hà Nội đã có gần 3 tháng chiến đấu với Covid-19 ở thành phố Hồ Chí Minh vào nửa cuối năm 2020.
Trong số người đồng hành của họ khi ấy có Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình.
Ông Giang kể.
Thành phố Hồ Chí Minh ngày 28 tháng 7 năm 2021 cùng năm đồng nghiệp Việt Đức gọi là tiền trạm để xây dựng trung tâm hồi sức bệnh nhân COVID-19.
Khi ấy dịch ở thành phố Hồ Chí Minh đang rất nóng.
Mỗi ngày có hàng ngàn ca mới, hàng trăm ca nặng và hàng chục ca tử vong.
Ngay khi bước chân rời sân bay Tân Sơn Nhất, chúng tôi đã bất ngờ.
Thành phố đáng sống và nhộn nhịp mọi ngày giờ vắng tanh, đường phố không bóng người mà toàn xe cấp cứu.
Cứ một lát.
Chạy qua là hú còi.
Chiều hôm ấy, chúng tôi được dẫn đi khảo sát địa điểm được giới thiệu là một chung cư ở Thủ Đức.
Đặc thù trung tâm cấp cứu đòi hỏi mặt bằng rộng, hành lang và thang máy lớn để vận chuyển bệnh nhân.
Có hệ thống cung cấp oxy lỏng đến từng giường bệnh, thì tòa chung cư này không đủ điều kiện.
Chúng tôi lại được dẫn đến Bình Chánh, ở đó có một khu vực được thành phố xây dựng cho bệnh nhân Covid-19 thông thường.
Với nhiều vách ngăn và phòng nhỏ, cần phá đi để có mặt bằng.
Gần như là xây dựng lại, chưa có hệ thống cung cấp oxy.
Hàng núi công việc phía trước mà thời gian cần gấp để đón bệnh nhân.
Lúc đó anh Lê Hòa Bình nói, chúng tôi sẽ đáp ứng được tất cả yêu cầu của bác sĩ.
5 ngày nữa, các bác sĩ có thể đón những bệnh nhân đầu tiên.
5 ngày với bạn ấy công việc, tôi đã nghĩ là rất khó khăn, thậm chí không thể.
Nhưng anh Lê Hòa Bình, các cộng sự, nhà tài trợ đã cùng xắn tay vào, anh Bình trực tiếp chỉ huy công trình.
Và đúng 5 ngày sau, chúng tôi đã đón được những bệnh nhân đầu tiên.
Toàn bộ trung tâm đã được hoàn tất trong thời gian kỷ lục là 11 ngày.
Trong gần 3 tháng, chúng tôi đã tiếp nhận trên 1.000 bệnh nhân, tất cả đều rất nặng.
Bệnh viện Việt Đức đã điều động các y bác sĩ vào trung tâm theo hai đợt, với tổng cộng gần 700 người.
Trung tâm thường xuyên có 500 y bác sĩ làm việc, ngoài y bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức.
Còn có Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Bệnh viện Bưu điện.
Rất nhiều người bệnh được cứu sống.
Sáng 29 tháng 3, khi nghe tin tôi đã choáng mất một lúc.
Giờ trong phòng làm việc của tôi vẫn đang treo bức tranh được làm từ những hạt gạo.
mà lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh mang tặng cho các bác sĩ.
Hôm chia tay, các anh chị ấy đã gọi chúng tôi là ân nhân của thành phố.
Nhưng thật ra, đó cũng là những ngày chúng tôi không bao giờ quên.
Và không quên cả những người đồng hành.
Trong đó có anh Lê Hòa Bình.
đó là suy nghĩ
Đó là suy nghĩ của những người bạn từng tiếp xúc, gặp gỡ và làm việc cùng Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình.
Vậy còn đối với đồng nghiệp, ông Lê Hòa Bình là người như thế nào?
Dưới đây là tâm sự của ông Vũ Mạnh Cường, Phó Vụ trưởng Vụ Truyền thông và Thi đua khen thưởng Bộ Y tế.
Một trong những người từng có cơ hội đồng hành và làm việc với người lãnh đạo trẻ tâm huyết này.
Chúng tôi xin được trích lại câu chuyện này được đăng trên báo điện tử Vietnamnet.
Ông Lê Hòa Bình luôn nói thẳng, nói thật, không có lấy lòng cấp trên.
Lần đầu tiên tôi gặp ông Lê Hòa Bình cách đây 6 năm, khi ông còn là Phó Giám đốc Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi tháp tùng các lãnh đạo đi kiểm tra tiến độ xây dựng các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bí thư thành ủy hồi đó là ông Đinh La Thăng.
Theo đúng phong cách của mình, ông Đinh La Thăng hỏi cấp dưới rất kỹ và sốc.
Ông Lê Hòa Bình trả lời thẳng thắn, không e dè và cũng không né tránh những khó khăn đang cản trở công việc.
Một vị ở Ủy ban Nhân dân thành.
Hồ Chí Minh cùng đi nói, Bình là vậy đó, cậu ấy luôn nói thẳng, nói thật, không có lấy lòng cấp trên.
Bẵng đi một thời gian, trong lúc cao điểm dịch Covid-19 ở thành phố Hồ Chí Minh tháng 7 tháng 8 năm ngoái, tôi mới gặp lại ông Lê Hòa Bình.
Lúc này ông đã là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn phong cách đó, nhanh nhẹn, nắm sát công việc, chỉ đạo hiệu quả.
Ông đã hợp tác rất chặt chẽ với Bộ Y tế và các bệnh viện tuyến trung ương.
Để triển khai xây dựng 4 trung tâm hồi sức tích cực điều trị.
Các trung tâm này được thiết lập từ con số 0 trong thời gian ngắn kỷ lục.
Đã góp phần giảm mạnh số lượng ca tử vong do Covid-19, nhanh chóng đưa thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Anh em chuyên môn ở Bệnh viện Việt Đức Bạch Mai, Bệnh viện Trung ương Huế.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm đều rất vui vì nhận được sự hợp tác tích cực và hiệu quả từ vị lãnh đạo trẻ của thành phố.
Thật bàng hoàng và tiếc thương khi hay tin anh ra đi trong tai nạn giao thông.
Cầu mong linh hồn anh yên nghỉ.
Đến thời điểm chiều ngày 29 tháng 3, khi nghe tin thi thể ông Lê Hòa Bình được đưa về nhà tang lễ Bộ Quốc phòng.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, nhiều người thân của ông cùng cả trăm cán bộ viên chức của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lãnh đạo các quận huyện, sở ngành đã đến nhà tang lễ để chia buồn và chuẩn bị lo hậu sự.
Một cán bộ cho biết, ông Lê Hòa Bình sống tốt và có trước có sau với nhân viên dưới quyền.
Nên khi nghe thông tin ông bị nạn, ai cũng sốc và thương tiếc.
Một bàn thờ nhỏ theo nghi thức truyền thống ở phía ngoài khu vực bảo quản thi thể của nhà tang lễ được lập ghi tên đồng chí Lê Hòa Bình.
Chưa có di ảnh. Nhiều người không được vào thăm ông đã ra đây thắp hương và cầu nguyện cho ông.
Thưa quý vị, sự ra đi của đồng chí Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thực sự để lại niềm tiếc nhớ vô hạn cho gia đình, người thân, bạn bè, đồng chí và nhiều đảng viên thế hệ sau.
Vẫn xem đồng chí là tấm gương sáng. Dù.
Các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do bị thương quá nặng, khi đưa vào bệnh viện đã ngừng tim, ngừng thở.
Nên ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh không qua khỏi.
Chúng ta xin cúi đầu tiễn biệt, mong ông yên nghỉ.
Thông tin chi tiết về lễ tang của ông Lê Hòa Bình sẽ được Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thông tin trong.